trong cơn rông có khả năng xảy ra lúc xoáy và gió giật mạnh

Trong cơn rông có khả năng xảy ra lúc xoáy và gió giật mạnh. Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố.